Vận chuyển trái phép 14 bánh heroin, hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tàng.
Tại km 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô 30E 5.
Lưu thông theo hướng Bảo Lâm Cao Bằng đến thành phố Hà Giang có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lái xe không chấp hành mà tăng ga nhằm tẩu thoát, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra trong cốp xe, phát hiện cất giấu một bao tải, bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học.
Tại Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc vừa khởi tố hai đối tượng là Nguyễn Hữu Quý và Nguyễn Thanh Tuấn.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Quý và Tuấn cùng 6 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng khách và một căn phòng nhà Quý ở ấp 2 xã Xuân Hưng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, bốn đối tượng bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng đang củng cố hồ sơ xử lý về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm gồm hàng chục thanh niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa.
Phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội. Cơ quan công an đã xác minh và bắt giữ được một số đối tượng liên quan đến vụ việc.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam thanh niên ở độ tuổi 14 đến 22 tuổi sử dụng vũ khí là giáo dài tự chế.
xông vào ẩu đả với nhau, có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến.
Đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả, cơ quan công an đã bắt giữ được hơn 10 đối tượng, trong đó có 10 đối tượng bị thương.
Công an quận Hà Đông vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ và bắt giữ đối tượng Đỗ Hoàng Vĩnh.
Trú tại Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Vĩnh và một người bạn tên Bảo chưa rõ lai lịch rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi thấy nhà một hộ dân không đóng cửa, Bảo cảnh giới để Vĩnh lẻn vào dắt xe máy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Liên Triều đã phát hiện Vĩnh tại một tiệm game trên địa bàn.
Vĩnh thừa nhận từ Quảng Trị vào Đà Nẵng chỉ để trộm cắp tài sản.
Ngoài ra Vĩnh và đồng bọn còn thực hiện thêm ba vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn thành phố.
Hiện công an quận Liên Triều đã tạm giữ được hai xe máy và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức, 27 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Năm trực tiếp thực hiện nhiệm vụ đấu tranh chống tội phạm ma túy.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam luôn phát huy vai trò của người chỉ huy, mưu trí, dũng cảm.
Đồng chí đã cùng đồng đội lập nhiều chiến công, thành tích, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Phát hiện một đường dây vận chuyển ma túy từ Hòa Bình về Hà Nam tiêu thụ.
Do đối tượng Quách Đức Hậu, chú tại tỉnh Hòa Bình cầm đầu.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp đã cùng đồng đội quyết tâm phải nhanh nhất chặt đứt đường dây ma túy phức tạp này.
Không để chúng móc nối xâm nhập vào địa bàn, gieo rắc cái chết trắng.
Chiều tối ngày 27 tháng 2, tại khu vực tổ 5 thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp cùng đồng đội đã bắt quả tang đối tượng Hậu.
Đang tàng trữ trái phép 23 gói heroin và 3 viên ma túy tổng hợp.
Cá nhân tôi thì cũng luôn động viên cán bộ chiến sĩ trong đội quyết tâm nâng cao tinh thần trách nhiệm, áp dụng đồng bộ mọi biện.
Pháp nghiệp vụ để đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong tất cả các vụ án về ma túy, chúng tôi đều xây dựng kế hoạch chi tiết tỉ mỉ.
Xin ý kiến các lãnh đạo và huy động các lực lượng.
Đồng thời là cán bộ chiến sĩ quyết tâm bền bỉ, bám đối tượng, bám địa bàn.
Khi nào mà đảm bảo an toàn thì chúng tôi mới triển khai phương án để bắt giữ.
Chính vì vậy trong thời gian qua thì lực lượng cảnh sát về ma túy chúng tôi.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ do giám đốc, do lãnh đạo công an huyện giao.
Trên mặt trận cam go quyết liệt này, Trung tá Điệp và đồng đội phải đối mặt với nhiều hiểm nguy, thách thức.
Các đối tượng liều lĩnh sẵn sàng dùng vũ khí để chống trả lực lượng chức năng.
Nhanh nhạy, quyết đoán trong công tác, xung kích đối mặt với hiểm nguy.
Xứng đáng với vai trò trách nhiệm được giao.
Trung tá Điệp luôn gương mẫu, phát huy sức mạnh đoàn kết của tập thể cán bộ chiến sĩ trong đội.
Lập nhiều chiến công thành tích trên mặt trận đấu tranh chống tội phạm về ma túy.
Chí thì đồng chí Nguyễn Văn Điệp là đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong thời gian vừa qua thì cũng đã có những cái tinh thần trách nhiệm cao trong công việc.
Chủ động nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Cũng đã nghiên cứu được phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm về ma túy trên địa bàn huyện.
Qua đó thì đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Ban hành nhiều kế hoạch đấu tranh trấn áp tội phạm đảm bảo.
Trong đấu tranh phòng chống và đối với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy, thì đồng chí Điệp luôn luôn là người đi đầu và chỉ đạo cho anh em chúng tôi có những đường hướng và có những cái biện pháp làm sao để phòng chống và đấu tranh với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Trong 5 năm qua, Trung tá Nguyễn Văn Điệp đã cùng tập thể đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và ma túy công an huyện Kim Bảng.
Điều tra khám phá 135 chuyên án, vụ án về ma túy, bắt 198 đối tượng phạm tội.
Thu giữ số lượng lớn ma túy các loại và nhiều tăng vật liên quan.
Với những chiến công thành tích xuất sắc trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp đã 3 năm liền đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Sáu lần được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Và Ủy ban nhân dân huyện Kim Bảng tặng bằng khen, giấy khen.
Và trên hết, những chiến công của anh cùng đồng đội đã góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo về việc một phụ nữ ở Đồng Tháp.
Tử vong khi nâng ngực ở bệnh viện 1A, bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Tp hcm, địa chỉ 542 Lý Thường Kiệt, phường 7, quận Tân Bình.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu Cục Bảo trợ Xã hội khẩn trương kiểm tra.
Xác minh nguyên nhân vụ việc, chỉ đạo bệnh viện 1A quan tâm lo lắng hậu sự chú đáo cho nạn nhân.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân, báo cáo bằng văn bản gửi về bộ trước 10 giờ ngày 21 tháng 3.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày 18 tháng 3, nạn nhân được phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn trước đó.
Đến 16 giờ cùng ngày, người nhà bất ngờ nhận được thông báo nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Khi người nhà vào phòng đã thấy nạn nhân tím tái, nghi ngờ đã chết từ trước đó.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Tân Bình và lực lượng pháp y đã có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra, giải phẫu tử thi.
Ba nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông trực diện vào hông đuôi xe tải đang lùi ra quốc lộ.
Khiến một người tử vong tại chỗ, hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14, đoạn qua khu phố Đức Thiện, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm trên.
Phan Thanh Nhu, Nguyễn Ngọc Tiệp và Lê Trung Dũng cùng chú huyện Bù Đăng chở nhau trên xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Đến đoạn khu phố Đức Thiện, cả ba điều khiển xe với tốc độ cao tông vào hông đuôi xe tải do tài xế Phan Văn Hậu.
Chú tỉnh Đắk Lắc điều khiển, đang lùi xe từ tiệm vá lốp ra quốc lộ 14.
Cú tông mạnh khiến Lê Trung Dũng tử vong tại chỗ, Nhu và Tiệp phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo số liệu thống kê của các cơ quan chức năng, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Cà Mau thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực.
So với cùng kỳ năm ngoái thì giảm về số vụ và số người chết.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng người dân sau khi sử dụng rượu bia lại điều khiển phương tiện tự gây tai nạn dẫn đến tử vong.
Để lại hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Theo số liệu thống kê của các cơ quan chức năng, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra 12 vụ làm chết 3 người, bị thương 12 người, trong đó không hiếm gặp những vụ tự gây tai nạn dẫn đến tử vong.
Không chỉ trên đường bộ, tuyến đường thủy cũng xảy ra.
Việc tự gây nên cái chết đau lòng như vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 12 tháng 2 năm 2022 trên đoạn sông thuộc ấp Cây Sộp, xã Hồ Thị Kỷ.
Nạn nhân sau khi uống rượu bia xong đã lái phương tiện đường thủy tự gây tai nạn rồi tử vong.
Nguyên nhân uống rượu bia say xỉn, lái phương tiện rồi tự gây nên cái chết là do mất khả năng quan sát, mất khả năng điều khiển phương tiện và không còn khả năng làm chủ tốc độ, vân vân.
Cũng trong thời gian này, lực lượng tuần tra kiểm soát toàn tỉnh đã phát hiện và xử lý 2.402 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, trung bình trên 30 trường hợp vi phạm mỗi ngày.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều biện pháp, tuy nhiên một bộ phận người dân vẫn chưa chấp hành nghiêm.
Hệ lụy khi tham gia giao thông có rượu bia là té gây tai nạn cho người khác thì không nói gì.
Bản thân có thể chấn thương gãy tay gãy chân hoặc là những cái nặng hơn nữa, tạo do gánh nặng gia đình và xã hội.
Thì cái này phải lên án dứt khoát vậy thôi.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng ngừa các tai nạn giao thông.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh triển khai quyết liệt nhiều biện pháp như tuyên truyền luật giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tăng cường lực lượng 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường trọng điểm phức tạp về tình trạng sử dụng rượu bia.
Để từ đó phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Bên cạnh công tác tuyên truyền thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường cái công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Theo chuyên đề tập trung các hành vi vi phạm nguy hiểm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như hành vi sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Trong đó thì sẽ tăng cường lực lượng tập trung tuần tra kiểm soát.
Để khép kín địa bàn trên các cái tuyến trọng điểm, góp phần làm giảm tai nạn giao thông trên tuyến địa bàn phụ trách.
Để bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe cho bản thân và người khác.
Các cấp chính quyền cần tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Một khi đã uống rượu bia thì tuyệt đối không điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đừng để sau những tiệc vui rượu bia là hậu quả đau lòng không những cho bản thân, gia đình mà còn cho.